bản tin một đồng đoàn online trưa nay đến đây là hết

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé